Với những tin tức chúng tôi mới cập nhật.
Ngày hôm nay 21 tháng 1, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Theo đơn kháng cáo của bị cáo Vũ Huy Hoàng, cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Và ba bị cáo khác trong vụ án xảy ra tại Bộ Công Thương.
Tổng công ty cổ phần giải khát bia rượu nước giải khát Sài Gòn Sabeco và thành phố Hồ Chí Minh.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 2.700 tỷ đồng.
Bốn bị cáo kháng cáo trong vụ án này gồm Vũ Huy Hoàng, cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Phan Trí Dũng, cựu vụ trưởng Vụ Công nghiệp nhẹ, Bộ Công Thương.
Lâm Nguyên Khôi, cựu Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm.
Lê Quang Minh, cựu Bộ trưởng phòng Phát triển Hạ tầng Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm.
Bị cáo Vũ Huy Hoàng làm đơn kháng cáo đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Cân nhắc giảm nhẹ hình phạt, xem xét toàn bộ hành vi của bị cáo trong vụ án.
Để xác định lại tội danh cho mình.
Bị cáo Phan Trí Dũng, Lâm Nguyên Khôi và Lê Quang Minh kháng cáo đề nghị.
Tòa cấp phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt, xin được cải tạo ở ngoài xã hội.
Lập các trang Facebook, Zalo, YouTube giả mạo cửa hàng bán xe máy nhập khẩu đắt tiền.
Rồi giao bán trên mạng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ hai đối tượng.
Lê Đăng Duy và Nguyễn Viết Minh để điều tra.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã lập các trang giả mạo.
Cửa hàng bán xe máy nhập khẩu đắt tiền rồi đăng tải lên các trang mạng xã hội.
Để giao bán thuê chạy quảng cáo để thu hút nhiều lượt xem.
Khi có người liên lạc mua xe, chúng yêu cầu cung cấp thông tin người mua.
Để giả làm thủ tục mua bán đăng ký biển số, đồng thời gửi số tài khoản.
Để người mua chuyển tiền đặt cọc.
Nhận được tiền cọc, các đối tượng sử dụng phần mềm chỉnh sửa hình ảnh.
Để cắt ghép giấy tờ, gửi hình ảnh cho người mua nhằm tạo lòng tin.
Sau đó tiếp tục yêu cầu chuyển tiền vào các tài khoản rác cho chúng để nhận xe.
Tuy nhiên, khi người mua chuyển đủ số tiền, chúng sẽ chặn mọi liên lạc.
Và chiếm đoạt luôn số tiền đó.
Với thủ đoạn này, hai đối tượng nói trên đã gây ra hàng trăm vụ lừa đảo.
Với tổng số tiền trên 3 tỷ đồng.
Cho nhiều người dân vay với số tiền lên đến hàng tỷ đồng, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Hai đối tượng Đồng Thanh Tùng và Lê Trung Kiên vừa bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Khám xét khẩn cấp người và nơi ở của các đối tượng này.
Lực lượng công an thu giữ một số dao kiếm, công cụ hỗ trợ, hai khẩu súng tự chế.
Ba ô tô, điện thoại di động, nhiều giấy tờ vay mượn và các đồ vật tài liệu liên quan.
Tại các cơ quan chức năng, hai đối tượng khai nhận.
Thời gian qua đã cho một số cá nhân vay số tiền từ 5 triệu đồng đến vài trăm triệu đồng.
Với lãi suất cao từ 5 đồng trên một triệu trên một ngày trở lên.
Một vụ vận chuyển hơn 450 kg thịt lợn và xương tủy dê đã bốc mùi hôi thối.
Sắp tuồn ra thị trường vừa bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện.
Vào dạng sáng ngày 20 tháng 1 trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua huyện E Leo.
Tổ công tác đã dừng kiểm tra chiếc xe khách của nhà xe Vương Chi.
Tài xế điều khiển xe là Nguyễn Kế Cường.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện dưới khoang chứa hành lý có 14 thùng xốp.
Bên trong đựng hơn 330 kg thịt lợn.
Và hơn 120 kg xương tủy dê không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đã bốc mùi hôi thối.
Lực lượng chức năng đã tiến hành xử lý vi phạm và tiêu hủy số thực phẩm trên.
Thưa quý vị, cho vay lãi nặng với lãi suất cắt cổ 119 144% một năm.
Phạm Thị Len đã thu lời bất chính của hàng chục người với số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Công an tỉnh Ninh Bình đang tạm giữ hình sự Phạm Thị Len, chú thành phố Ninh Bình.
Để làm rõ hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Phạm Thị Len.
Cơ quan công an thu giữ 186 triệu đồng, nhiều sổ sách, giấy tờ liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Đấu tranh ban đầu, Phạm Thị Len khai từ cuối năm 2018.
Đã cho 65 người vay trên 5 tỷ đồng với lãi suất 3.300 đến 4.000 đồng một triệu một ngày.
bằng một trăm mười chín một trăm bốn mươi bốn một năm
Bản thân Phạm Thị Len đã nhận số tiền lãi trên 2 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tạm giữ đối với Phạm Thị Lan.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng đường vắng, nhiều xe ô tô không có người trông coi.
Các đối tượng trộm cắp đã đập phá kính chắn gió để chiếm đoạt số tài sản mà người dân sơ hở còn để trên xe.
Số vụ đập kính ô tô ngày một nhiều khiến người dân thành phố vô cùng bất an lo lắng.
Sau thời gian vào cuộc quyết liệt, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã truy xét thành công.
Và phá chuyên án, bắt giữ được các đối tượng gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp nói trên.
từ cuối tháng mười một năm hai nghìn mười tám
2021, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng tiếp nhận thông tin.
Tại các khu tái định cư ở địa bàn các quận Liên Triểu, Cẩm Lệ, Ngũ Hành Sơn.
Đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ đập kính ô tô để trộm cắp tài sản.
Ngay lập tức chuyên án truy xét được xác lập.
Các tổ trinh sát dày dặn kinh nghiệm được cử tiếp cận hiện trường.
Nhưng dấu vết để lại dường như đều là số 0.
Khó khăn chồng chất, nhiều nhận định được đưa ra.
Và manh mối về số đối tượng thực hiện hành vi bắt đầu hé lộ.
Các đối tượng này là thường xuyên là thay đổi về đặc điểm nhận dạng.
Đặc điểm cấu trúc của phương tiện như xe máy.
Để nhằm tránh né sự truy vết của cơ quan công an.
Đến trưa ngày 13 tháng 1 năm 2000.
Phòng cảnh sát hình sự đã tiến hành bắt khẩn cấp.
Đối tượng vào về hành vi trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng được xác định là Nguyễn Anh Thương, 30 tuổi.
chú phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Và Chế Văn Quý, 38 tuổi, chú phường Bình Thuận, quận Hải Châu.
Bước đầu các đối tượng khai nhận sau những lần đi chơi về khuya.
Thấy người dân để xe ngoài đường ở những khu vực vắng vẻ.
Đã tiến hành đập kính chắn gió, lấy hết tài sản.
Đem về cầm cố, bán đi lấy tiền tiêu xài.
Riêng Nguyễn Anh Thương còn tự mình thực hiện nhiều vụ đập kính ô tô.
Để chiếm đoạt tài sản trị giá 100 triệu đồng.
Vừa ra tù cũng về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhưng Thương vẫn chứng nào tật nấy. Thì qua đây cũng nhắn nhủ đến bà con nhân dân chúng ta trong quá trình sinh hoạt nên chú ý.
hành vi trộm cắp tài sản trị giá một trăm linh triệu đồng
Khám phá thành công chuyên án trộm cắp tài sản, bắt giữ số đối tượng chuyên đập kính ô tô.
Đã cho thấy quyết tâm đến cùng của toàn lực lượng công an thành phố.
Đối với những đối tượng lợi dụng sơ hở của người dân để chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt giữ hai đối tượng.
Nguyễn Duy Tiến chú tại thôn Tùng Lâm.
Và Nguyễn Trinh Quyền cùng chú xã Nam Điền.
Về hành vi buôn bán hàng cấm, thu hơn 20 kg pháo.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Duy Tiến khai nhận.
Đang trên đường mang 5 hộp pháo do đối tượng Nguyễn Trinh Quyền.
Nhờ mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Khám xét nhà đối tượng Quyền, lực lượng chức năng thu giữ 9 hộp pháo.
Tổng số pháo thu giữ là 14 hộp pháo có trọng lượng trên 20 kg.
Quyền khai nhận số pháo nói trên Quyền mua từ miền Nam.
Mỗi hộp với giá 900.000 đồng mang về cất giấu tại nhà.
Rồi mang đi bán để kiếm lời.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh phức tạp.
Gần một năm nay, học sinh trên nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Đã phải nghỉ học ở nhà.
Việc này không chỉ gây ảnh hưởng đến các em học sinh.
Làm xáo trộn trong trường học.
Mà còn tác động lớn đến giáo viên.
Đặc biệt là giáo viên mầm non tiểu học.
Làm việc theo chế độ hợp đồng.
Và để duy trì cuộc sống, hạn chế những khó khăn về kinh tế.
Rất nhiều giáo viên đã phải xoay đủ nghề để kiếm sống.
Là giáo viên một trường mầm non tư thục tại Hà Nội.
Chị Hường phải nghỉ việc suốt mùa dịch.
Nuôi ba con nhỏ, kinh tế của chị càng hạn hẹp.
8 tháng nay chị không có lương.
Chị phải nhập thêm rau củ quả từ quê bán online tại nhà.
Chờ ngày mở lại thị trường.
Như hai đợt vừa rồi là mất 2 tháng.
Hai lần đóng tiền nhà là.
Mỗi lần đóng là phải gọi điện về.
Nhờ ông bà ở nhà giúp cho một ít.
Với cả hai vợ chồng đây cũng xoay sở một ít.
Để cố gắng vượt qua những cái khoảng thời gian này.
Cũng giống như chị Hường, cô giáo Lê Thị Liên.
Giáo viên trường mầm non tư thục Việt Hàn.
Gặp nhiều khó khăn khi không có nguồn thu nhập.
Cuộc sống của gia đình chưa bao giờ bấp bênh như bây giờ.
Em theo nghề cũng được 5 năm rồi.
Do ảnh hưởng của Covid đâm ra là.
Ảnh hưởng rất tất cả những ngành nghề.
Nhưng mà nghề mầm non của chúng em là ảnh hưởng nặng nhất.
Giáo viên mầm non bây giờ nhiều lắm.
Nhiều bạn chuyển nghề lắm ạ.
Thì em cũng đã có ý định là chuyển nghề đi làm công nhân rồi.
Em thấy năm nay là khó khăn nhất.
Với vợ chồng em luôn.
Em bắt buộc phải đi làm để nuôi các con.
Vì các bạn ấy còn rất là nhỏ.
Đâm ra là tình hình mà em không đi làm được.
Thì các bạn ý không có đồ ăn.
2 năm liên tiếp bị tác động bởi dịch Covid-19.
Các trường mầm non tư thục đã nhiều lần phải tạm dừng hoạt động.
Chủ các trường không có nguồn thu.
Nhưng vẫn phải cố gắng trả tiền thuê mặt bằng.
Còn giáo viên thì thất nghiệp.
Theo thống kê sơ bộ.
Có tới 95% giáo viên mầm non tư thục.
Không có nguồn thu trong nhiều tháng.
Trong khi tiếp tục chờ đợi những chính sách cụ thể, thì hiện các giáo viên vẫn đang thích ứng để duy trì cuộc sống.

Đã ảnh hưởng như thế nào đến nền giáo dục của nước ta?
Khi mà dịch bệnh vẫn còn những cái diễn biến rất là phức tạp?
Trước hết nói về ảnh hưởng của dịch Covid ấy.
Chúng ta thấy là toàn ngành đã phải chuyển sang dạy học trực tuyến.
Thì có thể nói là việc dạy và học trực tuyến.
Nó tạo ra rất là nhiều cái khó khăn.
Cho cả giáo viên, cho cả phụ huynh học sinh.
Lẫn cho.
Thì trước hết tôi nói về học sinh.
Cái điều quan trọng là học sinh mầm non không đến trường được.
Thì các cháu không theo được cái chương trình của mầm non.
Và do đó sẽ gặp rất là nhiều cái khó khăn.
Trong phát triển ngôn ngữ, phát triển trí tuệ.
Và nhập học ở cái cấp tiểu học.
Như giáo sư đã chia sẻ thì.
Việc học trực tuyến đang là cái giải pháp.
Để hạn chế tiếp xúc trong thời điểm dịch bệnh như hiện nay.
Vậy nó gây ra những áp lực tâm lý.
Những khó khăn nào cho giáo viên?
Trước hết là thầy cô mà dạy mầm non là thất nghiệp.
Chủ cơ sở mầm non là cũng phải đóng cửa trường luôn.
Thế thì họ gần như là không có cái gì để sinh sống.
Phải chuyển nghề.
Giáo viên ở các cái cấp học khác.
Thì phải chuyển hẳn sang một hình thức dạy học khác.
Không phải dễ đối với giáo viên.
Phải soạn bài lại.
Phải chuẩn bị các cái slide để trình chiếu.
Rồi còn cả những kỹ thuật trình chiếu, kỹ thuật đánh giá nữa.
Và phải học rất là nhiều.
Các thầy cô còn trẻ thì tiếp cận công nghệ thông tin nó có thể thuận lợi hơn.
Nhưng các thầy cô hơi lớn tuổi một chút.
Là rất mất thời gian vào chuyện này.
Thì có thể nói là.
Cái nghề của nhà giáo ấy.
Vốn là đã là vất vả rồi.
Đã mất thời gian rồi.
Nhưng mà dạy học trực tuyến như thế này thì còn mất thời gian hơn.
Và cũng chưa có những cái khoản nào bù lại.
Những cái mất mát.
Những cái khó khăn của.
Dạ vâng, khi mà dịch bệnh đi qua.
Chúng ta ở trong trạng thái bình thường mới.
Nhiều thầy cô đã phải chuyển hướng sang kinh doanh.
Những lĩnh vực khác để trang trải cuộc sống.
Việc thiếu giáo viên mầm non.
Thì sẽ gây ảnh hưởng như thế nào đến nền giáo dục của Việt Nam ạ?
Vâng, tôi nghĩ là.
Các cụ mình thì cũng có câu rồi.
Tức là.
Đói thì đầu gối phải bò.
chẳng ai yêu nghề mà lại muốn chuyển sang một cái nghề khác đâu

Nhưng mà bất đắc dĩ thì thầy cô phải chuyển nghề. Tôi.
Ví dụ các thầy cô ở mầm non thì chắc chắn là 100% phải chuyển nghề.
Nếu không thì không thể tồn tại được.
Ngoài ra thì khi mà xảy ra dịch bệnh.
Thì cái cuộc sống của thầy cô nó cũng chịu ảnh hưởng của cuộc sống của những người thân.
Có những người thân là không còn công ăn việc làm nữa.
Thế cho nên là thầy cô cũng phải trang trải đấy.
Có phải làm thêm những công việc này, công việc khác.
vì vậy mầm non nó vất vả lắm có nhiều rủi ro lắm

Cho nên người ta cũng ngại đấy.
Thì đến lúc mà người ta mình trở lại bình thường thì có thể nói là khó tập hợp đủ giáo viên.
Thứ hai nữa là các chủ cơ sở nhỏ.
Nhưng mà để mà tránh cái giai đoạn lao đao ấy.
Tôi nghĩ là Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng phải tính toán trước.
Để khi mà chúng ta quay trở lại trạng thái bình thường.
Thì làm thế nào có được thầy cô, có được cái trường mầm non.
Đáp ứng được cái yêu cầu học tập.
Vâng, và ông có đề xuất gì về các giải pháp gỡ điểm nghẽn về bất ổn tâm lý cho giáo?
Viên cũng như là nền giáo dục của Việt Nam?
Tôi nghĩ là trước hết là phải có một cái chiến lược vaccine.
Được hoàn thiện, được tăng cường.
Cụ thể là thế này, chúng ta bây giờ mới tiêm vaccine cho người từ 12 tuổi trở lên thôi.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng sắp tới là chúng ta bắt đầu tiêm vaccine cho trẻ.

Tuổi được tiêm vaccine thì các cháu có thể đến trường được.
Và cái mầm non 5 tuổi là nó rất quan trọng.
Bởi vì nó là cái bước để chuẩn bị cho các cháu vào học phổ thông.
Thì trước hết là mình phải lo về chuyện vaccine.
Thứ hai nữa là hiện nay thì khi mà vaccine đã phủ tương đối rộng rồi.
Thì mình bắt đầu phải thực hiện dạy học trực tiếp thôi.
Thì cũng không thể trực tuyến mãi như thế này được.
Nhất là một số cái cấp học là phải dạy học trực tuyến.
Nhưng mà khi đi học dạy trực tiếp như vậy.
Thì chắc chắn phải tách lớp.
Ở mầm non thì các cháu mà được tiêm chủng thì học như thế nào?
Rồi thì ở tiểu học học như thế nào.
Cái điểm thứ ba nữa là chúng tôi cũng đề nghị là nhà nước quan tâm.
Có chế độ hỗ trợ thất nghiệp đối với các thầy cô dạy mầm non.
Và có những chế độ hỗ trợ thích hợp.
Để bù lại cái công sức của thầy cô ở các cấp học khác.
Mà đã phải chuyển sang dạy học trực tuyến.
Và cũng chúng.
Ta cũng phải coi những cái người mà người ta mở trường.
Người ta là những doanh nghiệp.
Người ta gặp khó khăn của đại dịch Covid.
Thì cũng phải căn cứ vào trường hợp cụ thể.
Để mà mình có sự hỗ trợ của nhà nước.
Nếu không cho được thì cũng phải là cho vay.
người ta vượt qua cái giai đoạn khó khăn này
Vâng, cảm ơn giáo sư với những chia sẻ vừa rồi.
Cửa đón học sinh trở lại trường.
Là ước mong lớn nhất của người giáo viên trong lúc này.
nhưng trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp như bây giờ

Cơ quan các cấp cần có những giải pháp thiết yếu.
Giúp các giáo viên và trường tư thục tháo gỡ khó khăn trong kinh tế.
Nhưng vẫn đảm bảo tốt thành quả chống dịch.
Bởi chúng ta phải thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Thưa quý vị, phạt tiền từ 50 đến 75 triệu đồng.
Đối với người sử dụng lao động có hành vi.
Như sử dụng người từ 13 tuổi đến chưa đủ 15 tuổi.
Làm công việc ngoài danh mục được pháp luật cho phép theo quy định.
Thông tin có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa ban hành thông tư số 31 2021.
Quy định chi tiết và hướng dẫn về hồ sơ, thủ tục cấp đổi cấp lại.
Và thu hồi thẻ nhà báo có hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 2 năm 2022.
Những điểm mới đáng chú ý nhất của thông tư này.
Là quy định về việc người đề nghị cấp thẻ nhà báo.
Kê khai số định danh cá nhân, mẫu số 01.

Nghị định 02 của Chính phủ sẽ có hiệu lực.
Quy định 8 mẫu hợp đồng mua bán chuyển nhượng cho thuê bất động sản phải theo.
Cụ thể gồm hợp đồng mua bán, thuê mua căn hộ trung cư.
Hợp đồng mua bán thuê mua căn hộ du lịch.
Căn hộ, văn phòng kết hợp lưu trú.
Hợp đồng mua bán thuê mua nhà ở giá rẻ.
Hợp đồng mua bán, thuê mua nhà ở riêng lẻ.
Hợp đồng mua bán thêm mua nhà, công trình xây dựng khác.
Không thuộc các trường trên.
Hợp đồng thuê nhà ở, công trình xây dựng.
Hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Hợp đồng cho thuê, cho thuê lại quyền sử dụng đất.
Hợp đồng chuyển nhượng toàn bộ hoặc một phần dự án bất động sản.
Nghị định số 22/2022 NDCP.
Quy định đối với người sử dụng lao động.
Có hành vi ngược đãi, quấy rối tình dục, cưỡng bức lao động.
Hoặc dùng vũ lực đối với người lao động.
Và người giúp việc gia đình.
Nhưng chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Bị phạt tiền từ 50 đến 75 triệu đồng.
Nghị định số 22/2022 NDCP.
Cũng quy định sử dụng người từ đủ 15 tuổi đến chưa đủ 18 tuổi.
Làm thêm giờ hoặc làm việc vào ban đêm.
Trong những nghề công việc không được pháp luật cho phép.
Phạt tiền từ 50 đến 75 triệu đồng.
Đối với người sử dụng lao động.